Ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chào xã giao Thủ tướng Campuchia Hun Manet.
Thủ tướng Campuchia Hun Manet hoan nghênh chuyến thăm Campuchia của Đại tướng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Cho rằng chuyến thăm lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng nhằm góp phần củng cố quan hệ giữa hai nước nói chung.
Và giữa các cơ quan thực thi pháp luật Campuchia với Bộ Công an Việt Nam.
Nhân dịp này, Thủ tướng Hun Manet cũng đã gửi lời thăm hỏi chúc mừng năm mới tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Thủ tướng Hulmanet đánh giá cao kết quả hội đàm tốt đẹp giữa Bộ Nội vụ Campuchia và Bộ Công an Việt Nam.
Mong muốn hai bên tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.
Tội phạm công nghệ cao, hợp tác trong lĩnh vực chuyển đổi số, hỗ trợ nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Phối hợp giải quyết giấy tờ pháp lý cho người gốc Việt đang sinh sống tại Campuchia.
Kiên quyết không cho các đối tượng thù địch phản động lợi dụng lãnh thổ nước này chống phá nước kia.
Thay mặt đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Thủ tướng Hun Manet.
Đã dành thời gian tiếp đoàn, chuyển lời thăm hỏi của Thủ tướng Phạm Minh Chính tới Thủ tướng Hun Manet và gia đình.
Cùng toàn thể lãnh đạo chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Chúc mừng những thành tựu quan trọng Campuchia giành được trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng dưới sự trị vì anh minh của quốc vương Norodom Sihamoni.
Thủ tướng Hun Manet sẽ tiếp tục kế thừa và phát huy những thành tiệu của thế hệ trước.
Dẫn dắt đội ngũ lãnh đạo trẻ, tiếp tục vun đắp mối quan hệ hợp tác.
Láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, tại hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Hai bên đã đánh giá kết quả hợp tác trong năm 2023 và đề ra phương hướng hợp tác trong năm 2024.
Trong đó, thống nhất tiếp tục ưu tiên cao nhất cho công tác đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của hai nước, phối hợp chặt chẽ xây dựng vùng biên giới hòa bình.
Ổn định và phát triển, phù hợp với mong muốn của nhân dân hai nước.
Không để các thế lực thù địch, các tổ chức cá nhân lợi dụng lãnh thổ của nước này để chống phá nước kia.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới chào xã giao Samdech Krolahom Sakeng.
Cố vấn tối cao trực tiếp của quốc vương Campuchia.
Samdech Krolahom Sakheng đã thông báo tình hình phát triển kinh tế xã hội của Campuchia trong thời gian qua.
Nhấn mạnh trên cương vị cố vấn tối cao trực tiếp của quốc vương Campuchia.
Ông sẽ tiếp tục góp phần củng cố phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống Campuchia Việt Nam.
Mong muốn hai bên sẽ thực hiện nghiêm túc nhận thức của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Campuchia và Việt Nam.
Trong đó có lĩnh vực an ninh quốc phòng.
Thay mặt đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Samdech được Quốc vương Campuchia.
Bổ nhiệm giữ chức cố vấn tối cao trực tiếp của quốc vương.
Bày tỏ mong muốn Samdech sẽ có nhiều đóng góp quý báu, quan tâm vun đắp và phát triển mối quan hệ.
Giữa hai đảng và hai chính phủ Việt Nam Campuchia cũng như Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị trên cương vị công tác mới, Samdech Krolahom Sakheng tiếp tục dành nhiều sự quan tâm.
Ủng hộ cho quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Campuchia.
Cũng như giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Đề ra các định hướng lớn, chiến lược trong hợp tác an ninh trật tự giữa hai bộ.
Tại cuộc gặp với ngài Thống tướng Sao Sokha, Phó Tổng tư lệnh Quân đội Hoàng gia.
Tư lệnh Hiến binh Vương quốc Campuchia. Bộ trưởng Tô Lâm và ngài Thống tướng Sao Sokha nhất trí đánh giá.
Thời gian qua, mối quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng được củng cố và phát triển.
Cả bề rộng và chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó, hợp tác trên lĩnh vực an ninh quốc phòng luôn được lãnh đạo các cấp coi trọng và thúc đẩy.
Khẳng định thời gian tới hai bên tiếp tục trao đổi đoàn các cấp.
Phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương hai nước.
Tiếp tục làm hết sức mình nhằm giữ gìn và vun đắp cho mối quan hệ giữa hai đảng, hai nước.
Ngày càng phát triển lên tầm cao mới vì sự hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.